Tại tỉnh Yên Bái, mưa lũ và rông lốc từ tối ngày 28 đến ngày 29 tháng 5 đã làm một người chết và thiệt hại nhiều tài sản khác của nhân dân trên địa bàn, gây hư hỏng 211 ngôi nhà, 32 hecta lúa và hoa màu bị gãy đổ, ngập úng, hơn 1.000 m2 diện tích nuôi cá bị tràn.
Bốn công ty đóng trên địa bàn xã Âu Lâu, thành phố Yên Bái bị tốc mái nhà xưởng, ước tính thiệt hại khoảng 11 tỷ đồng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương bị thiệt hại đã cùng các ngành đoàn thể có mặt tại hiện trường để chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả, thống kê thiệt hại, thăm hỏi và động viên gia đình bị thiệt hại do mưa lũ.